Khóa điện trên xe ngay cả khi đã rời khỏi phương tiện. Đây là hình ảnh từ camera quan sát của cửa hàng thuốc Tây trên phố Tây Sơn, Hà Nội. Khoảng 22 giờ ngày 28 tháng 4, một thanh niên đỗ xe ô tô Range Rover và đi vào bên trong quầy bán thuốc.
Sau chừng 10 phút, chủ phương tiện hốt hoảng khi thấy có người lạ ngồi trong cabin ghế lái, nổ máy xe và bỏ trốn. Có một anh.
Thì anh ấy vào trong quầy thuốc nhà em mua thuốc cảm cúm. Thì anh ấy có đỗ xe ở đây, có để xin nhanh nhưng mà chắc là không tắt máy. Thì anh ấy đứng được tầm khoảng độ 5-10 phút gì đấy ạ. Thì là lúc đấy thì tại vì em cũng không để ý, nhưng anh ấy thấy anh bảo là có tiếng nổ máy, thì anh ấy chạy ra thì thấy có một người đàn ông.
Em có nhìn qua thì thấy là như mặc áo trắng thì phải. Thì ở trên xe thì lúc đấy mọi người ra hô thì anh có bám qua xe nhưng mà không kịp.
Khi sự việc xảy ra, chủ chiếc xe Range Rover đã chi hô và trình báo công an phường Quang Trung gần đó.
Ngay lập tức, lực lượng tuần tra mật phục đang làm nhiệm vụ trên tuyến đã sử dụng xe máy đuổi theo kẻ lấy trộm chiếc xe Range Rover qua nhiều tuyến phố.
Đáng chú ý là hành trình bỏ chạy của kẻ gian đã gây nhiều tai nạn cho người tham gia giao thông.
Trong quá trình truy đuổi, đối tượng cũng có ép xe tôi vài lần, va quệt xe ô tô rồi xe máy cũng rất là nhiều, nhưng chủ yếu là 3 vụ đâm vào xe máy.
Tại cơ quan công an, đối tượng bị bắt được làm rõ là Nguyễn Duy Linh, 33 tuổi, quê quán Yên Bái.
Đối tượng đã khai nhận hành vi phạm tội hết sức liều lĩnh để chiếm đoạt chiếc xe sang Range Rover.
Đi xe ôm trên đường đi thì em tình cờ nhìn thấy cái xe đấy thì là em mới mở cửa xe, thì em cảm thấy là mở cửa xe mở được, cửa xe là mở được.
Đấy, thì là lúc đấy cũng không biết là xui khiến thế nào mà em ngồi lên xe đấy.
Thì khi ngồi lên cái thì là bị chủ xe người ta phát hiện, thì do là hoảng quá thì mới bắt đầu bắt buộc em phải lái xe.
Hành vi lấy trộm chiếc xe ô tô của đối tượng Linh diễn ra khá dễ dàng.
Nguyên nhân là bởi chủ phương tiện khi đỗ xe đã không chốt khóa cửa cẩn thận.
Đây cũng là thói quen và sự sơ hở của không ít chủ các phương tiện ô tô.
Thêm một vụ việc xảy ra ở phường Cầu Diễn, quận Nam Từ Liêm tối ngày mùng 3 tháng 5 đã cho thấy hậu quả từ thói quen xấu này.
Nạn nhân rời khỏi xe nhưng vẫn để khóa điện, khiến kẻ gian dễ dàng lẻn vào cabin phóng xe đi mất.
Tội phạm.
Lợi dụng cái sự sơ hở của chủ xe, tức là khi mà dừng đỗ xe trên đường thì lại không tắt máy.
Và cái chính là cái ý thức của cái chủ xe, đó là vi phạm cái luật giao thông đường bộ cũng như trật tự đô thị.
Đó là dừng đỗ xe trái quy định.
Sự việc lấy trộm chiếc xe ô tô ngay trên đường phố giữa thủ đô tuy là hiếm gặp.
Song nếu quần chúng nhân dân vẫn chủ quan.
Dừng đỗ xe tùy tiện.
Trái quy định và không chốt khóa cửa thì sẽ còn những vụ việc đáng tiếc nữa xảy ra.